Du lịch cộng đồng tại khu vực đồng bào dân tộc thiểu số miền núi phía Bắc luôn có sức hấp dẫn lớn đối với du khách.
Phát triển du lịch cộng đồng từ sản phẩm văn hóa còn góp phần bảo vệ, phát huy di sản văn hóa dân tộc.
Tạo nguồn lực phát triển kinh tế và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Xác định du lịch cộng đồng là loại hình du lịch hấp dẫn tại Tây Bắc.
Những năm qua, các địa phương tại đây đã xây dựng và triển khai đề án phát triển các bản văn hóa du lịch.
Với mục tiêu mỗi năm đón và phục vụ 20-30% tổng lượng khách du lịch đến địa phương.
Sở hữu những cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, ẩm thực đặc sắc và nét văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Những năm gần đây, du lịch cộng đồng đang được phát triển mạnh mẽ ở khu vực miền núi phía Bắc.
Điều này không chỉ góp phần bảo vệ và phát huy những giá trị văn hóa vốn có.
Mà còn giúp người dân phát triển kinh tế trên mảnh đất quê hương.
Tráng A Chu là một người dân tộc Mông, sinh ra và lớn lên tại bản Hua Tạt.
Với tình yêu quê hương cũng như văn hóa truyền thống dân tộc Mông.
A Chu luôn mong muốn có thể tạo việc làm cho người lao động ở bản.
Góp phần xóa đói giảm nghèo cũng như lan tỏa văn hóa dân tộc Mông tới thêm nhiều du khách.
Tại Achu Homestay cũng như các homestay khác.
Du khách sẽ được trực tiếp trải nghiệm các hoạt động ẩm thực văn hóa độc đáo của người Mông.
Khi có bắt đầu có du lịch đổ vào thì người dân có được rất là nhiều những cái để thu về.
Cái đầu tiên đó chính là sự văn minh.
Cái thứ hai đó chính là về sự bảo tồn và phát triển về văn hóa truyền thống.
Và điều hơn nữa đó chính là người dân có thể dễ dàng có những cái thu nhập ở mức tốt hơn.
Nếu như mà có sự kết hợp giữa nông nghiệp cũng như là những đời sống văn hóa thường ngày và du lịch.
Thì người dân có thể dễ dàng vừa để có công tác bảo tồn về văn hóa truyền thống.
Mà lại vừa có thể thu thêm cho mình những cái điều kiện để có thể phát triển về kinh.
các tỉnh nền núi phiên giới tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh
Bắc có địa hình khá hiểm trở, bị chia cắt bởi nhiều dãy núi đá vôi.
Tạo nên những cung đường uốn lượn cùng cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, hoang sơ.
Đây còn là nơi sinh sống của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Với những phong tục tập quán độc đáo và đa dạng, mang đậm bản sắc văn hóa vùng miền.
Là điều kiện thuận lợi để phát triển nhiều loại hình du lịch, trong đó tiêu biểu là du lịch cộng đồng.
Việc phát triển hình thức du lịch cộng đồng là loại hình du lịch xanh.
Lý tưởng đối với những người yêu thích khám phá văn hóa bản địa.
Các đơn vị có thẩm quyền ở tại địa phương có thể hỗ trợ cho người dân.
Ví dụ như là có thể cung ứng cho người dân những nguồn vốn với lãi suất thấp.
Hoặc là hỗ trợ về lãi suất, hoặc là có những chương trình đào tạo.
Để có thể là thay đổi về tư duy và nhận thức cho người dân.
Với những đặc trưng riêng về cảnh quan thiên nhiên.
Cũng như bản sắc văn hóa các dân tộc.
Mỗi địa phương đã lựa chọn những hướng đi khác nhau.
Nhằm phát triển hoạt động du lịch cộng đồng.
Đem lại lợi ích kinh tế cho người dân bản địa.
Để loại hình du lịch này ngày càng hấp dẫn.
Thu hút nhiều du khách hơn nữa.
Các tỉnh cần có sự liên kết chặt chẽ.
Góp phần tạo ra các sản phẩm du lịch phong phú đa dạng.
Mang đậm dấu ấn riêng của mỗi địa phương.